các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
9 tháng 3, gia đình mới làm bàn thờ để thờ anh ở nhà. Trong nỗi đau xót, chị Miền tâm sự, chồng chị bắt đầu đi tàu sau khi tốt nghiệp trường Đại học Hàng hải Việt Nam, đến nay cũng mười mấy năm và đã có bằng thuyền trưởng.
Đi làm ăn bôn ba, những ngày dịp quan trọng, anh đều cố gắng ở nhà cùng vợ. Thế nhưng, đến đợt sinh con thứ hai, anh không kịp về.
Nuối tiếc điều này, anh Kiên quyết định nghỉ đi tàu, quay sang buôn bán bất động sản cùng em vợ để ở nhà bù đắp cho vợ con.
Cũng theo chị Miền, việc làm ăn không mấy thuận lợi.
Đến cuối năm 2023, anh Kiên xin làm ở công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại.
Và Dịch vụ Hàng hải Hải Phòng HP Marine, nhận công việc trên tàu True Confidence chở thép từ Trung Quốc đến Saudi Arabia, giữ vị trí đại phó.
Chị nghẹn ngào. Vào những ngày nhận việc, anh Kiên nói muốn đi làm để có thêm thu nhập, cho các con có cuộc sống tốt hơn, sau này không phải vất vả.
Ngày 30 tháng 1, anh Kiên lên máy bay bắt đầu hành trình.
Trong suốt thời gian này, anh Kiên luôn giữ liên lạc với gia đình người thân.
Thỉnh thoảng anh gọi điện về, anh vẫn động viên vợ, nói hè này anh về sẽ phụ vợ.
Đưa đón các con.
Tin nhắn cuối cùng vào đêm 5 tháng 3, anh nói chuẩn bị qua vùng chiến sự, hy vọng sẽ an toàn.
Vậy mà sự cố ập đến.
Được biết hai con trai của chị Miền rất quân bố.
Nghe tin bố gặp nạn, các cháu khóc rất nhiều, khiến chị càng không kìm lòng được.
Thương anh, thương các con.
Mấy ngày nay, hai đứa con nhỏ của đại phó Đặng Duy Kiên luôn hướng mắt nhìn về phía di ảnh của bố gào khóc.
Con không cần gì cả, chỉ cần đưa bố về nhà.
Nguyện vọng của các con cũng là nỗi lòng của chị Miền.
Sớm đưa được thuyền viên Đặng Duy Kiên trở về gia đình.
Vợ của đại phó Kiên giãi bày.
Hiện tại vô cùng đau lòng và sốt ruột.
Không biết đến khi nào mới có thể đón chồng về nhà.
Vì chỉ biết các cơ quan chức năng sẽ đưa anh Kiên về sớm nhất có thể.
Giờ chị chỉ có thể chờ thông tin chứ không làm được gì khác.
Nguyện vọng của các con cũng là nỗi lòng của chị Miền.
Mong muốn sớm đưa được thuyền viên Đặng Duy Kiên trở về với gia đình.
Vợ của đại phó Kiên giải bày.
Hiện tại vô cùng đau lòng và sốt ruột.
Không biết đến khi nào mới có thể đón chồng về nhà.
Vì chỉ biết các cơ quan chức năng sẽ đưa anh Kiên về sớm nhất có thể.
Giờ chị chỉ có thể chờ thông tin chứ không làm được gì khác.
Cách nhà chị Miền chỉ khoảng vài trăm mét là nhà của máy trưởng Phạm Văn Thành.
Cùng phường Đăng Lâm là một trong bốn thuyền viên Việt Nam có mặt trên tàu lúc gặp nạn.
Anh Thành cùng hai thuyền viên khác ở Hải Dương và Thái Bình đều may mắn bình an sau sự việc.
Chị Phạm Thị Mai, vợ anh Thành cho biết, khoảng 22 h 30 phút ngày 6 tháng 3.
Chị nhận được cuộc điện thoại của công ty HP Marines thông báo về việc tàu anh Thành làm việc gặp nạn.
Tuy nhiên anh Thành may mắn an toàn.
Chị Mai thông tin, phía công ty thông báo chồng của chị sẽ bị mất liên lạc khoảng một vài ngày nên nhắn chị đừng quá lo lắng.
Thế nhưng may mắn, đến 2 giờ ngày 7 tháng 3, anh Thành sau khi về đến khách sạn đã gọi điện báo tin cho gia đình.
Thời gian này đều đặn mỗi ngày anh Thành đều gọi điện về cho vợ vài lần thông báo tình hình sức khỏe, trấn an vợ.
Chị Mai kể, anh Thành sau khi tốt nghiệp.
Trường Cao đẳng Hàng hải Việt Nam là bắt đầu đi tàu.
Đến nay đã khoảng 10 năm, trước đây anh Thành hay đi tuyến Đông Nam Á.
Ba năm gần đây anh mới nhận việc ở công ty HP Marine để đi tuyến châu Âu.
Vì công việc nên anh Thành thường xuyên xa nhà, chị Mai một mình chăm sóc hai con.
Nhiều lần trong hành trình trên biển, chị Mai được anh Thành quay cảnh tàu chuẩn bị dây thép gai.
Gia cố lan can khi đi qua các vùng biển có nguy cơ bị tấn công.
Nhiều lúc còn thấy cả cảnh vệ được trang bị vũ khí nên chị cũng yên tâm phần nào.
Không ngờ lần này trúng cả tên lửa.
Chị có nói với chồng rằng sau chuyến đi này về làm ở công ty, giảng dạy lại cho các thuyền viên mới.
Nhưng anh Thành nói đã chót yêu nghề đi biển, dù có gian khó.
Tuy nhiên thu nhập cũng tốt hơn nên vẫn sẽ đi tiếp để lo cho gia đình.
Có lẽ sau chuyến đi này sẽ phải chọn đi tuyến châu Á hay Đông Nam Á để an toàn hơn.
Chị Mai bày tỏ mong muốn các cơ quan chức năng sẽ sớm hỗ trợ.
Hoàn thành các thủ tục để đưa anh Thành cũng như các thuyền viên Việt Nam về sớm nhất có thể.
Trước đó, ngày 7 tháng 3, liên quan đến thông tin thuyền viên Việt Nam trên tàu True Confidence bị tấn công trên biển.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ả Rập Xê Út.
Kiêm nhiệm Yemen và Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị cung cấp thông tin về tình trạng các công dân Việt Nam trên tàu.
Theo thông tin sơ bộ, trên tàu có 4 thuyền viên Việt Nam, trong đó một thuyền viên đã tử vong và 3 thuyền viên trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong.
Nhằm đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước làm việc với công ty phái cử các thuyền viên.
Để triển khai các biện pháp bảo hộ cần thiết.
Bà Hằng nêu rõ Việt Nam cực lực lên án hành vi tấn công bạo lực, vô nhân đạo.
Nhằm vào dân thường vô tội và các phương tiện dân sự trên các tuyến hàng hải quốc tế.
Chúng tôi yêu cầu các bên liên quan chấm dứt ngay lập tức các hành động sử dụng vũ lực.
Đảm bảo an ninh an toàn và tự do cho các tuyến hàng hải quốc tế trên cơ sở phù hợp luật pháp quốc tế.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM hôm ngày 6 tháng 3 thông báo một cuộc tấn công bằng tên lửa.
Do lực lượng Houthi tiến hành khiến cho ba thuyền viên trên tàu True Confidence thiệt mạng.
Đây là trường hợp tử vong đầu tiên được báo cáo kể từ khi Houthi bắt đầu chiến dịch tấn công các tàu tại Biển Đỏ.
Một trong những tuyến đường thương mại nhộn nhịp nhất thế giới.
Lực lượng Houthi đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Khiến tàu True Confidence bốc cháy cách cảng Aden của Yemen khoảng 50 hải lý.
Người phát ngôn lực lượng vũ trang Houthi Yahya Sari xác nhận vụ tấn công vào tối mùng 6 tháng.
nói rằng tàu hàng True Confidence đã bị tấn công.
Sau khi thủy thủ đoàn trên tàu phớt lờ các thông điệp cảnh báo của lực lượng hải quân Yemen.
Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 20 thuyền viên và 3 cảnh vệ hộ tống.
Trong số này có 4 thuyền viên Việt Nam gồm Đặng Duy Kiên.
Chức vụ trên tàu là đại phó, 41 tuổi, trú tại quận Hải An, Hải Phòng.
Phạm Văn Thành, máy trưởng, 39 tuổi, trú tại quận Hải An, Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tảo, máy 2, 36 tuổi, trú tại Kinh Môn, Hải Dương.
Phùng Văn An, 31 tuổi, trú tại Vũ Thư, Thái Bình.
Theo thông báo của đối tác, con tàu bị trúng tên lửa ở khu vực mạn trái xuồng cứu sinh dẫn đến cháy lớn.
Hậu quả, ba thuyền viên trên tàu bị thiệt mạng, nhiều người khác bị thương.
Trong sáng mùng 7 tháng 3, toàn bộ thủy thủ đoàn gồm cả người tử vong đã được đưa vào một khách sạn ở Djibouti.
Quốc gia ven bờ biển đỏ.
Trong lúc rời khỏi con tàu, ba thuyền viên Việt Nam thoát nạn, không kịp mang theo giấy tờ tùy thân.
Đến lúc này chỉ có thể liên lạc qua điện thoại với máy trưởng Phạm Văn Thành.
Công ty HP Marine cho biết sau khi nhận được thông tin, công ty đã thông báo tới gia đình bốn thuyền viên.
Đồng thời đang kết hợp với các bên liên quan để bảo vệ quyền lợi cho các thuyền viên và đưa các thuyền viên về nước.
Công ty mong muốn Cục lãnh sự và Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập, Cục Hàng hải Việt Nam.
Cục Quản lý Lao động nước ngoài hỗ trợ trong việc bảo vệ quyền lợi cho các thuyền viên và đưa họ về nước.
Có thể thấy, hành trình ngày đêm bám biển là hành trình gian nan, khó khăn với hàng trăm hàng ngàn mối nguy hiểm rình rập.
Thế nhưng, vì miếng cơm manh áo, vì muốn đổi lấy cuộc sống tốt hơn cho gia đình vợ con, những thuyền viên ấy đã dũng cảm quên mình.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ sớm có phương án đưa các thuyền viên này sớm ngày trở về quê hương.
Một lần nữa xin được chia buồn cùng gia đình đại phó Đặng Duy Kiên.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.